Trong đó có những cây đặc sản bản địa đã làm nên thương hiệu như hạt dẻ Trùng Khánh, các loại nếp ong, nếp hương, hồng không hạt hay các mô hình chăn nuôi cá, vịt.
Nhờ việc tận dụng lợi thế phát triển, xây dựng những mô hình nuôi trồng các loại sản vật bản địa đặc trưng mà cuộc sống đồng bào dân tộc thiểu số nơi đây đã và đang từng bước cải thiện ngày một tốt hơn.

Thì ngoài ra thì cái hạt dẻ thì bây giờ cũng rất là nhiều, cũng đang là mùa hạt dẻ thì các bạn đến du lịch thì cũng có thể là trải nghiệm đến khu vùng hạt dẻ này, tách hạt dẻ này và ăn tại nơi mà bà con trồng hạt dẻ luôn. Đấy là cái loại mà mô hình dịch vụ bây giờ là khu vực Đàm Thủy đang rất là phát triển.
Đặc biệt, như một người nặng nợ với văn hóa quê hương, nên mỗi tiếng đàn tính, mỗi câu hát đều khiến tâm hồn chị chìm đắm, xao xuyến.
Vậy nên cứ dịp đầu năm, ngôi nhà sàn này lại trở thành nơi chị đón tất cả các nghệ nhân già trong các thôn bản cùng về đây sinh hoạt văn nghệ.
Đó là cách chị tri ân với các thế hệ nghệ nhân đi trước, cũng là gìn giữ, bảo tồn và chia sẻ.
Những làn điệu dân ca truyền thống đặc trưng của người Tày, Nùng.
Về văn hóa, về nghệ thuật thì bà con trong làng là nổi tiếng hát về Hà Lều.
Đấy là điệu Hà Lều trong mà những cái điệu mà bây giờ cũng thật sự là cũng rất là mai một.
Cũng rất là muốn là cho các thế hệ là con cháu sau này có thể là yêu đam mê, yêu những cái điệu Hà Lều.
Các cụ trong làng cũng sẵn thì bây giờ là các cháu năm nay cũng mới bắt đầu là mới gọi là cái nuôi cái đam mê.
Thì mình cũng tổ chức những cái buổi giao lưu văn nghệ của các cụ và mời các cháu trong làng đến để cho các cháu biết là.
À, làng mình còn đang lưu giữ những cái điệu về Hà Lều để cho các cháu áo.
Các cháu cũng thích, có đam mê thì các cụ sẽ truyền lại cho các cháu.
Thì đấy là một trong những cái mà ngôi làng đang cố gắng để gìn giữ và bảo tồn cái nét đẹp của ngôi làng.
Của làng Háng Thoang mình hiện tại bây giờ đang sống.
Trong cuộc sống, dù dòng chảy thời gian có cuốn theo bao nhiêu nhọc nhằn bởi mưu sinh và khiến văn hóa truyền thống dần mai một.
Nhưng có lẽ ở đây thời gian như dừng lại, như dòng sông cánh đồng, như tâm hồn và trái tim bỏng cháy tình yêu.
Quý vị và các bạn thân mến, chương trình Dân tộc và Phát triển ngày hôm nay đến đây là hết.
mọi ý kiến đồng góp xin quý khán giả gửi về hòm thư phongvănhoa org vn hoặc có số điện thoại hai trăm bốn mươi ba hai trăm sáu mươi sáu chín nghìn năm trăm linh tám
xin cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại